Xin kính chào quý vị đã đến với bản tin sức khỏe trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau khi chiến đấu 1 đến 2 tuần với bệnh COVID-19, mệt mỏi là một triệu chứng gặp phổ biến và kéo dài ở nhiều người.
Có thể gây khó khăn cho việc tiếp tục cuộc sống theo cách bình thường như trước đây.
Một số người còn diễn biến xấu hơn như kiệt sức và phải nghỉ hẳn công việc.
Dưới đây là 8 cách giúp bạn có thể khắc phục tình trạng mệt mỏi và kiệt sức hậu Covid.
Tránh tập luyện cường độ cao sau khi khỏi Covid.
Tập thể dục sau phục hồi COVID-19 rất tốt để thoát khỏi đau nhức và mau hết mệt mỏi.
Tuy nhiên, bạn nên tăng cường độ dần, không vội thực hiện như trước để tiết kiệm năng lượng và có thời gian cho cơ thể hồi phục.
Hãy giảm số lượng và thời gian tập luyện hoặc các hoạt động hàng ngày.
Thay vào đó, bạn có thể thực hiện việc chia nhỏ nhiều lần đi bộ.
Thay vì 30 phút, bạn có thể chia ra hai lần.
Mỗi lần đi bộ 15 phút cũng có thể áp dụng cách tập luyện khác nhau sau Covid như thiền, yoga, massage trị liệu.
Sắp xếp thứ tự các công việc và chia nhỏ các công việc trong một ngày để tránh mệt mỏi sau Covid.
Để khống chế mệt mỏi một cách hiệu quả, đừng vội vàng lao vào công việc mà hãy thật từ tốn.
Nếu bạn đang có nhiều công việc, hãy cố gắng sắp xếp thứ tự ưu tiên cho những công việc quan trọng trong ngày.
Vào lúc bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng nhất.
Cách chia nhỏ công việc có thể khiến bạn cảm thấy kiểm soát được công việc và không cạn kiệt năng lượng.
Tranh thủ phơi nắng để tạo vitamin D cho cơ thể.
Ánh nắng mặt trời là nguồn cung cấp vitamin D tốt nhất.
Là một dạng vitamin tích cực tham gia vào các hoạt động thúc đẩy sức khỏe như chuyển hóa canxi, hoạt động của hệ thần kinh cơ và hệ miễn dịch của cơ thể.
Cố gắng dành thời gian phơi nắng mỗi ngày, chỉ cần cho ánh sáng mặt trời tiếp xúc trực tiếp với da 15.
Đến 20 phút mỗi ngày là đủ.
Tốt nhất là ánh sáng ban mai.
Tăng cường ăn các loại trái cây tươi dễ tìm kiếm, bổ sung vitamin D, C và kẽm.
Một số trái cây dùng hàng ngày có thể là nguồn bổ sung dồi dào các loại vitamin và khoáng chất chống mệt mỏi.
Như các vitamin C, vitamin nhóm B, canxi, đồng, sắt, magie, kali, phốt pho, protein sẽ giúp tăng cường hệ thống miễn dịch của bạn.
ngoài dùng trái cây tươi bạn có thể dùng trái cây tươi để tăng cường hệ thống miễn dịch của bạn
Cũng có thể dùng các viên bổ sung có chứa chủ yếu vitamin D, C và kẽm để uống một lần cho tiện lợi.
Vitamin D cùng với vitamin C và kẽm sẽ tạo ra bộ ba tăng cường miễn dịch cho các bạn.
Thực hiện một chế độ ăn uống đầy đủ dinh dưỡng và lành mạnh.
Chế độ ăn uống của bạn nên bao gồm thức ăn nhẹ, dễ tiêu hóa và giàu chất dinh dưỡng như bổ sung các thực phẩm giàu vitamin, khoáng chất và protein như cá, thịt nạc, rau tươi, trứng, sữa.
Tránh ăn quá nhiều đường, đồ chiên rán và thực phẩm chế biến.
Hãy thử dùng các thực phẩm, món ăn chứa các vi sinh vật có lợi.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rõ, người bệnh COVID có hệ vi sinh vật đường ruột khỏe mạnh và cân bằng sẽ giảm đi di chứng sau khi khỏi bệnh.
Ngược lại, những bệnh nhân COVID có hệ vi sinh vật kém hơn sẽ dễ bị di chứng COVID-19 kéo dài.
Cách gia cố hệ vi sinh vật khỏe mạnh đường ruột trong và sau khi mắc bệnh covid mười chín.
Bổ sung các thực phẩm và chế phẩm sinh học probiotic như sữa chua, vi tảo.
Bổ sung một số thực phẩm chức năng có chứa sẵn một số vi sinh vật có lợi. 7.
Nhất định phải cung cấp đủ nước và chất lỏng cho cơ thể.
Uống đủ nước là chìa khóa quan trọng giúp bạn phục hồi và chống lại mệt mỏi.
Uống trung bình 8 ly, ly uống nước chứa 200 ml cho mỗi ngày.
Tăng lượng chất lỏng cho cơ thể như nước ép trái cây, các loại súp, canh hàng ngày.
Đảm bảo rằng bạn tuân theo một chu kỳ ngủ thích hợp và ngủ đủ giấc.
Bạn càng nghỉ ngơi nhiều thì càng phục hồi nhanh hơn, ngủ và thức dậy sớm.
Có thể có lợi cho cả sức khỏe thể chất và tinh thần của bạn.
Ngủ đủ giấc làm cho bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng tích cực, phấn chấn trong công việc.
Trung bình ngủ đủ 7 đến 8 tiếng cho mỗi đêm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với bản tin sức khỏe trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mệt mỏi là một trong năm triệu chứng COVID-19 phổ biến nhất kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Ngay cả khi các triệu chứng khác như sốt, mất vị giác và khứu giác.
Đã trở nên ít nổi bật hơn với sự gia tăng của các biến thể Delta và Omicron.
Theo nghiên cứu về triệu chứng COVID của Anh mang tên Due Covid.
Một cuộc điều tra quy mô lớn đã sử dụng ứng dụng điện thoại thông minh.
Để theo dõi hàng trăm nghìn người ở Vương quốc Anh đã được chuẩn đoán mắc COVID-19.
Và thấy rằng triệu chứng mệt mỏi ảnh hưởng đến khoảng 8 trên 10 người trưởng thành.
Mặc dù các triệu chứng COVID-19 như đau họng, ho và chảy nước mũi khá dễ nhận biết.
Nhưng khó xác định hơn là mệt mỏi.
Mệt mỏi thường bao gồm cảm giác buồn ngủ.
Hoặc thiếu năng lượng.
Nhưng mọi người có thể trải nghiệm nó theo nhiều cách khác nhau.
Mệt mỏi có thể bao gồm sương mù não và mệt mỏi.
Ngoài ra, các triệu chứng có thể bao gồm đau đầu, đau nhức cơ bắp, ra quyết định kém, khó chịu.
Các vấn đề về trí nhớ ngắn hạn, mắt mở và kém tập trung.
Chuyên ngành dịch tễ học sức khỏe toàn cầu.
Và các bác sĩ chăm sóc lâm sàng về các bệnh truyền nhiễm tại Mỹ cho biết.
Mệt mỏi có liên quan đến nhiều bệnh tật.
Điều đặc biệt là việc COVID-19 gây ra sự mệt mỏi đáng kể.
Cho một phần lớn người dân hiện vẫn chưa hiểu hoàn toàn.
Đó có thể là sự kết hợp một số yếu tố.
Một trong những yếu tố đó là phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Bà Tania Musi, chuyên gia bệnh truyền nhiễm và người hướng dẫn lâm sàng về y học tại Mỹ cho biết.
Với COVID-19, hệ thống miễn dịch hoạt động quá mức.
Giải phóng các hóa chất gọi là cytokine gây viêm, sốt và chết mô.
Sau loại phản ứng căng thẳng này, cơ thể bạn cần phải chuyển sang chế độ nghỉ ngơi và phục hồi.
Điều này gây ra tình trạng mệt mỏi.
Nó tương tự như những gì xảy ra sau khi bạn gắng sức quá mức.
Với các bài tập thể dục nghiêm ngặt hoặc chạy marathon.
Tiến sĩ Gupta đồng ý rằng mệt mỏi là một dấu hiệu cho thấy cơ thể đang tự chữa lành.
Khi có cảm giác mệt mỏi, bạn nên quan tâm.
Nhưng hãy nhớ rằng đây là trạng thái tự nhiên.
Cơ thể bạn đang tạo ra phản ứng miễn dịch và yêu cầu bạn nghỉ ngơi, tiến sĩ Gupta nói.
Tiến sĩ Gupta nói thêm, sự mệt mỏi có thể giống như một hệ thống báo động bên trong.
Rằng bạn cần phải ngồi xuống và nghỉ ngơi.
Ngay cả trường hợp mắc covid mười chín triệu chứng nhẹ cũng gặp tình trạng mệt mỏi.
Tiến sĩ Mesola cho biết rất nhiều người đã từng bị COVID-19.
Mô tả sự mệt mỏi của họ cảm thấy tồi tệ hơn bất cứ lúc nào trong đời.
Mức độ mệt mỏi có thể liên quan đến mức độ và loại viêm do nhiễm virus.
Covid-19 là một loại bệnh toàn thân.
Nó ảnh hưởng đến nhiều bộ phận của cơ thể như toàn bộ niêm mạc đường hô hấp, thận, tế bào mỡ, các bộ phận của não.
Ông cũng nói rằng các bệnh này gây ra một lượng viêm.
Đáng kể, do đó khi cơ thể chống chọi lại với virus này sẽ khiến mọi người cảm thấy mệt mỏi.
Tình trạng tinh thần cũng có thể làm mệt mỏi do COVID-19 trở nên tồi tệ hơn.
Tiến sĩ Musi Ilot cảm giác tội lỗi và sợ hãi về việc có thể lây nhiễm cho người khác.
Tự trách bản thân khi để mình bị nhiễm bệnh.
Tất cả những điều này đều gây ra phản ứng căng thẳng trong cơ thể và dẫn đến mệt mỏi.
Mệt mỏi do Covid-19 sẽ kéo dài trong bao lâu?
Theo dữ liệu thu thập được trong nghiên cứu Covid.
Mệt mỏi thường xảy ra trong.
Tuần đầu tiên của bệnh và kéo dài trung bình từ 5 đến 8 ngày.
Mặc dù một số người cơ thể bị mệt mỏi liên quan đến covid trong 2 tuần đầu hoặc lâu hơn.
Mức độ nghiêm trọng của sự mệt mỏi thường tương quan với mức độ nghiêm trọng của bệnh tật.
Điển hình là bệnh càng nặng thì tình trạng mệt mỏi càng kéo dài.
Đối với những người phải nhập viện và chăm sóc đặc biệt vì covid mười chín.
Có thể mất một vài tháng để khỏe lại như trước khi bị bệnh.
Để hỗ trợ người bệnh phục hồi sau covid mười chín.
Các chuyên gia khuyên người bệnh hãy tự vận động và đừng để mình đến kiệt sức.
Nếu người mắc covid mười chín lạm dụng nó có thể khiến quá trình phục hồi trở nên khó khăn hơn.
Và khiến họ không thể tiến bộ hơn.
Người bệnh hãy chắc chắn cần nghỉ ngơi ngay cả đối với những hoạt động như đi bộ lên cầu thang.
Dịch vụ Y tế Quốc gia của Vương quốc Anh đề xuất.
Những người mắc COVID-19 lập bản đồ các hoạt động của họ trong ngày và trong tuần.
Nếu nhận thấy rằng năng lượng hoặc khả năng tập trung của mình giảm xuống vào những thời điểm nhất định.
Họ hãy lập chiến lược cho phù hợp.
Tìm ra những mục nào trong danh sách cần làm của bạn là cần thiết.
Và bỏ lơ những mục nào cần có thể chờ đợi.
Khi bạn mệt mỏi, hãy bỏ đi những thứ không cần phải làm hoặc nhờ ai đó giúp.
Theo CDC, một người được coi là mắc tình trạng COVID-19 kéo dài.
Còn được gọi là hậu covid 19.
Khi các triệu chứng không biến mất sau 4 tuần hoặc nhiều hơn kể từ khi bị ốm.
Ước tính rằng có khoảng 30%, thậm chí có thể nhiều hơn.
Những người mắc covid mười chín gặp phải các triệu chứng covid mười chín kéo dài.
Trong đó bao gồm cả mệt mỏi.
Cố gắng không cảm thấy khó chịu nếu bạn phải mất một lúc mới hết mệt mỏi.
Thời gian để giải quyết mệt mỏi có thể khác nhau ở mỗi người.
Tôi nghĩ về mặt tâm lý, thật tốt khi biết rằng mệt mỏi là một điều gì đó sẽ qua đi.
Tiến sĩ Gupta nói.
Những người bị mệt mỏi kéo dài sau COVID-19 được khuyên nên đi khám tại các cơ sở y tế.
Nếu bạn gặp tình trạng mệt mỏi hoặc các triệu chứng khác.
Đến mức không thể chịu đựng nổi hoặc không thể chăm sóc cho bản thân được nữa.
Bạn chắc chắn cần tìm kiếm sự giúp đỡ.
Tiến sĩ Gupta nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của việc người chủng COVID-19.
Cũng có thể được các chuyên gia y tế nhấn mạnh.
Nhằm tránh nguy cơ phát triển bệnh nặng hoặc nguy hiểm đến tính mạng trong trường hợp bị nhiễm.
Mọi người cần được tiêm phòng.
Không có gì thay thế cho điều đó ngay bây giờ.
Các chuyên gia y tế khẳng định.